Tuần làm việc cuối cùng của kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14 sẽ được tiếp tục họp dưới hình thức tập trung tại nhà Quốc hội.
Theo chương trình thì nhiều vấn đề quan trọng sẽ được đưa ra thảo luận và quyết định trong tuần làm việc này.
Đầu tuần, Quốc hội sẽ tiếp tục thảo luận ở hội trường về kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước.
Đây là nội dung quan trọng đã được Quốc hội thảo luận trong cả ngày 13 tháng 6.
Nội dung này sẽ được truyền hình, phát thanh trực tiếp để cử tri và nhân dân cả nước theo dõi.
Trong tuần làm việc, Quốc hội sẽ thảo luận về các dự án luật thỏa thuận quốc tế, luật người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng sửa đổi.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xử lý vi phạm hành chính, Luật bảo vệ môi trường sửa đổi, Luật biên phòng Việt Nam.
Theo chương trình, Quốc hội sẽ biểu quyết Luật Thanh niên sửa đổi, Luật hòa giải đối thoại tại tòa án, Luật doanh nghiệp sửa đổi.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật phòng chống thiên tai và Luật đê điều, Luật đầu tư sửa đổi.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xây dựng, Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Luật đầu tư theo phương thức đối tác công tư PPP, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật tổ chức Quốc hội.
Quốc hội sẽ biểu quyết nghị quyết về công nhận và cho thi hành phán quyết của cơ quan giải quyết tranh chấp theo quy định của Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU EVIPA.
Nghị quyết về phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm 2018, nghị quyết về một số cơ chế, chính sách tài chính.
Đặc thù đối với thủ đô Hà Nội. Nghị quyết về việc điều chỉnh chủ trương đầu tư dự án xây dựng một số đoạn đường cao tốc trên tuyến Bắc Nam phía Đông giai đoạn 2000.
Nghị quyết về giảm thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp năm 2020 đối với doanh nghiệp, hợp tác xã, đơn vị sự nghiệp và tổ chức khác.
Nghị quyết về thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị tại thành phố Đà Nẵng và một số cơ chế chính sách đặc thù khác.
Trong phiên bế mạc chiều ngày 19 tháng 6 được phát thanh truyền hình trực tiếp, Quốc hội sẽ biểu quyết.
Nghị quyết về chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Nghị quyết về kết quả giám sát chuyên đề việc thực hiện chính sách pháp luật phòng chống xâm hại trẻ em, nghị quyết chung của kỳ họp.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân sẽ phát biểu bế mạc kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.